Vào khoảng 8 giờ sáng nay trên sông Chảy thuộc địa phận thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai, xảy ra vụ lật thuyền khiến một người chết và 4 người mất tích.
Vụ tai nạn xảy ra khi 5 người gồm 2 người lớn, 3 trẻ em cùng trú tại thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, dự định đi thuyền từ xã Bản Mế sang thôn Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Khi mới lên thuyền chưa kịp nổ máy thì thuyền bị trôi vào vùng nước xoáy, nước chảy xiết khiến thuyền bị lật.
Thời điểm xảy ra thì khu vực xung quanh vắng người, chỉ có một cháu bé chạy về nhà xin cứu trợ từ người thân.
Nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân xã Bản Mế đã huy động lực lượng cứu hộ cứu nạn tại chỗ gồm hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an, dân quân, người dân xã Bản Mế.
Phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Simacai tìm kiếm các nạn nhân.
Đến 13 giờ cùng ngày đã tìm được thi thể một cháu bé.
Ngay trong chiều nay, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng cử hơn 20 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện cứu hộ cứu nạn xuống hiện trường, phối hợp cùng chính quyền địa phương tìm kiếm các nạn nhân.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2, từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 8, trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra mưa vừa, mưa to và rông khiến một cháu bé bị lũ cuốn trôi. Đến 17 giờ chiều nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Mưa lũ cũng gây ảnh hưởng đến đời sống sản xuất cũng như nhà cửa của người dân trên địa bàn.
Trong khi đó tại tỉnh Đắk Lắk, hàng nghìn diện tích lúa hè thu của người dân cũng bị ngập do mưa lớn.
Nước từ các lưu vực sông suối đổ về gây thiệt hại gần 70 tỷ đồng.
Theo đó, mưa lớn từ ngày 8 đến nay đã khiến trên 2.200 hectare cây trồng bị ngập.
Ngoài ra, mưa lũ đã làm nhánh kênh N1 N2 của đập Đắc Pan ở xã Bông Krang bị hư hỏng.
Khoảng 120 mét tường rào của trường trung học cơ sở Nguyễn Viết Xuân ở xã Bông Krang bị đổ.
Tại xã Buôn Chiết xảy ra hai vụ sạt lở đất làm sập nhà bếp và bể chứa nước của hai hộ dân.
Rất may là không gây thiệt hại về người.
Theo thống kê ban đầu thì thiệt hại về sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện là hơn 67 tỷ đồng.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Lắc đang chỉ đạo các địa phương sớm khắc phục khó khăn.
Ổn định tình hình để đối phó với những tình huống xấu có thể xảy ra, bảo đảm an toàn cho người dân và tài sản.
các đơn vị chức năng bộ công an lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh tuyên quang
Tới dự chương trình tổng kết có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tuyên Quang, các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an, lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Tuyên Quang. Tháng 4 năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an có.
Chủ trương hỗ trợ triển khai xây dựng 1.400 căn nhà ở cho các hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Với nguồn kinh phí hỗ trợ từ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các đơn vị tài trợ.
Qua 3 tháng triển khai thực hiện đến nay, 1.400 căn nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách đã hoàn thành.
Tổng kết bàn giao để các hộ gia đình nhanh chóng đưa vào sử dụng và ổn định cuộc sống.
Sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook liên hệ với đại lý, sau đó đăng bán hàng với giá rẻ hơn thị trường.
Để lừa bán và chiếm đoạt của nhiều bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, số tiền là khoảng 4 tỷ đồng.
Nguyễn Trọng Điệp, hộ khẩu thường trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, vừa bị công an huyện Dầu Tiếng, Bình Dương.
Khởi tố để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào cuối năm 2021, Điệp sử dụng tài khoản Facebook liên lạc với ông Huy ở thành phố Thủ Dầu Một.
Để hỏi giá bia, sau đó đăng bài bán giá rẻ hơn giá thị trường.
Nhận được tin nhắn mua 500 thùng bia của bà Lê Thanh Tuyền ở huyện Dầu Tiếng, Điệp liên lạc với ông Huy.
Và chuyển 1.500.000 đồng đặt cọc rồi yêu cầu ông Huy giao bia cho bà Tuyền.
Sau khi nhận toàn bộ hơn 150 triệu đồng tiền hàng, Điệp chặn mọi liên lạc với nạn nhân.
Và với thủ đoạn tương tự, Điệp đã thực hiện khoảng 25 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Tại tp hcm, Hà Nội, Sóc Trăng, Tiền Giang, Lạng Sơn, Hà Tĩnh với số tiền chiếm đoạt khoảng 4 tỷ đồng.
Với hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Trần Ngọc Sáng.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố.
Và bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 16 h 30 phút ngày 25 tháng 6.
Sáng cùng một đối tượng khác điều khiển xe mô tô và sử dụng một khẩu súng làm bằng kim loại màu đen.
Có ba nòng bắn vào nhà Trần Văn Thuận trú tại phường Đô Vinh để đe dọa.
Theo bản kết luận của Phân viện Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Sáng là đối tượng đã có bốn tiền sự về các hành vi trộm cắp tài sản, sử dụng các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ không có giấy phép và gây dối an ninh trật tự tại khu dân cư.
Hiện vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ và xử lý theo quy định.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 8 năm 2022, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phải phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy tại căn nhà 5 tầng.
Trong hẻm sau đường Phan Chu Trinh, phường 24 và tại thời điểm cháy.
Nhiều người đã kịp thời được lực lượng chữa cháy hỗ trợ đưa ra ngoài an toàn.
Vào lúc khoảng 9 giờ.
Nhiều người phát hiện lửa bùng phát tại căn nhà nhiều tầng.
Ở số 58 22 12 Phan Chu Trinh nên tri hô.
Căn nhà trên được thiết kế theo dạng homestay cho thuê.
Nên thời điểm cháy có đông người bên trong.
Khi phát hiện đám cháy, nhiều người đã dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng bất thành.
Nên đã hô hoáng những người bên trong tìm cách tháo chạy ra ngoài.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ.
Đoạn đường từ đầu hẻm 58 Phan Chu Trinh đến khu vực cháy được cảnh sát phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng chữa cháy đã giải cứu được ba người đang mắc kẹt bên trong.
Và hướng dẫn cho bảy người khác thoát ra khỏi đám cháy an toàn.
Bằng nhiều phương án, ngọn lửa đã được dập tắt sau đó ít phút.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, song nhiều tài sản của người thuê trọ đã bị thiêu rụi.
Một số tài sản mang ra ngoài cũng bị ảnh hưởng.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kịp thời ngăn chặn khống chế nhóm thanh niên.
Cầm theo hung khí chuẩn bị hỗn chiến và hiện đang lấy lời khai 11 đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng 19 h 30 phút ngày 13 tháng 8.
Nhóm nhân viên của quán bar Dubai số 497 Nguyễn Văn Khối, phường 8, quận Gò Vấp, tp hcm.
Đang bày đồ cúng trước quán thì có nhóm thanh niên lạ mặt xông vào định lấy.
Và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Nhóm nhân viên quán bar quay vào trong, lấy từ trong quán một túi ni lông màu đen.
Bên trong có chứa bốn cây mã tấu tự chế để đánh nhóm thanh niên.
Tuy nhiên, lúc này nhóm thanh niên bỏ đi, do đó nhóm nhân viên quán bar cầm hung khí.
Đi tìm nhóm thanh niên gây sự trước đó để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm nhân viên đang tụ tập chuẩn bị đi thì bị tổ tuần tra đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Gò Vấp, tp hcm đang đi làm nhiệm vụ tuần tra phát hiện sự việc.
Nên đã tiến hành kiểm tra và đưa tất cả về trụ sở làm việc.
Với sự vào cuộc nhanh và quyết liệt của lực lượng công an ngay tại cơ sở.
Nhiều đối tượng gây án đã kịp thời bị khống chế, lập hồ sơ truy xét.
Không để phát sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Từ đó chủ động ngăn chặn nhiều vụ việc có thể gây hậu quả lớn.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng ngày 15 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận mở phiên xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Luyện Xuân Tràng, 49 tuổi, quê tại tỉnh Hưng Yên.
Về tội buôn lậu xảy ra tại công ty cổ phần Dương Đông Hòa Phú.
Trang được xem là đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu xăng dầu lớn nhất tại Bình Thuận.
Với tổng trị giá là hơn 2.000 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 10 năm 2015 đến cuối tháng 1 năm 2016.
Luyện Xuân Tràng đã thực hiện và hướng dẫn chỉ đạo Nguyễn Đức Mạnh.
Điều hành việc thực hiện nhập lậu 12 chuyến xăng dầu.
Với số lượng 136,6 triệu lít xăng A92 và dầu do.
Tổng trị giá hơn 2.034 tỷ đồng.
Sau khi nhập lậu xăng dầu về Việt Nam, Luyện Xuân Tràng chỉ đạo cấp dưới liên hệ bán xăng dầu nhập lậu.
Cho nhiều doanh nghiệp tại Bình Thuận, Khánh Hòa, Đắk Lắk, Long An, Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Sau thời gian dài trốn lệnh truy nã, ngày 14 tháng 9 năm 2019.
Luyện Xuân Tràng đã đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đầu thú.
Tại phiên tòa, ngoài Luyện Xuân Tràng, còn có 8 bị cáo khác liên quan đến vụ buôn lậu xăng dầu.
Cũng được Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đưa ra xét xử về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 19 tháng 8.
Thực hiện kế hoạch của công an tỉnh về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Tháp đã có kế hoạch và triển khai thực hiện nghiêm túc và hiệu quả.
Với việc mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện bắt 11 vụ, 37 đối tượng, thu giữ hàng trăm ngàn tờ rơi quảng cáo cho vay.
Qua điều tra đã khởi tố 5 vụ 28 đối tượng.
Điển hình ngày 24 tháng 6, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh phối hợp Công an thành phố Sa Đéc và đơn vị nghiệp vụ.
Bắt giữ một nhóm chín đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ 16 điện thoại di động, 10 thẻ ATM, 9 xe mô tô và số tiền trên 74 triệu đồng.
Cùng một số giấy tờ khác có liên quan.
Qua điều tra, các đối tượng thừa nhận hành vi cho vay lãi nặng trên các địa bàn thành phố Sa Đéc, huyện Châu Thành.
Huyện Lấp Vò, huyện Cao Lãnh, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp và thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Hiện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 9 đối tượng.
Với tính chất quy mô hoạt động liên huyện, liên tỉnh.
Có tổ chức chuyên nghiệp do đối tượng Nguyễn Đức Thịnh quê Hà Nội.
Trực tiếp cầm đầu, quản lý, điều hành, bỏ vốn cho vay.
Chúng tôi đã làm việc hơn 80 người vay tiền.
Thì đã xác định được là cái mức lãi suất cho vay của bọn chúng là trên 300% một năm.
Vượt hơn 15 lần so với cái mức lãi suất Bộ luật dân sự quy định.
Ngoài mức lãi suất cho vay cắt cổ.
Những người vay tiền của nhóm đối tượng trên còn phải đóng một khoản phí bất hợp lý do bọn chúng tự đặt ra.
Cái dây tiền đứng 2 triệu thì 2 triệu đó nó đưa chỉ có 1,8 triệu thôi.
Nhưng mà mỗi ngày phải đóng 40 ngàn, không có thiếu ngày nào hết.
Triệu đó là lấy tiền phí gì đó là 300 ngàn.
Với góp ngày đầu ngày cuối nữa là 400 ngàn nữa.
Là 700 ngàn, là 3 triệu nó đưa em 2 triệu.
Ba. Bữa nào mình có.
Mình không có năn nỉ nó thì nó chửi mắng mình.
Tại địa bàn huyện Tháp 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam năm đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 6.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đêm.
Công an huyện Tháp 10 phát hiện hai đối tượng đậu xe bên đường có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra trên người và phương tiện.
Phát hiện 15 tờ rơi có nội dung cho vay không thế chấp.
Qua đấu tranh khai thác.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra phòng trọ.
ngụ ấp 1 xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10.
Phát hiện thêm ba đối tượng có liên quan với hai đối tượng trên.
Thu giữ 66 tờ rơi với nội dung quảng cáo cho vay tiền.
Tám giấy tờ tùy thân.
Một điện thoại di động.
Một thẻ ATM.
Cả năm đối tượng có hộ khẩu thường trú ở các tỉnh Hải Dương, Bình Phước, Đắk Lắc.
Do Vũ Hữu Hậu sinh năm 1994.
Ngụ tỉnh Đắk Lắc quản lý, điều hành.
Phương thức thủ đoạn là các đối tượng này lợi dụng đêm khuya.
Là rải các cái tờ rơi ở các cái đoạn đường.
Người dân có nhu cầu thì coi như là điện thoại liên hệ với các đối tượng này.
Qua cái điện thoại như thế.
Các đối tượng này thỏa thuận về cái tiền vay.
Rồi lãi suất là các cái phí.
Nếu như là bị hại đồng ý.
Thì đối tượng này đã liên hệ hẹn.
Là lãi suất là 300.
Trên một năm.
Qua làm việc với những người vay tiền của các đối tượng trên cho biết.
Khi đóng lãi chậm trễ.
Bọn chúng liên tục điện thoại đe dọa.
Uy hiếp tinh thần, thậm chí đánh đập.
Xáo trộn cuộc sống bản thân.
Liên lụy gây ảnh hưởng đến người thân gia đình.
Là những hệ lụy đã xảy ra từ việc vay tiền.
Theo kiểu tính dụng đen.
Lực lượng công an Đồng Tháp cùng các cơ quan chức năng.
Đã và đang triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Đấu tranh với hoạt động loại tội phạm này.
Đề nghị mỗi người dân hãy cảnh giác.
Trước những chiêu trò từ các loại hình cho vay này.
Không tạo điều kiện cho tội phạm có cơ hội hoạt động.
Bởi vay lãi nặng là mầm mống gây ra.
Những hệ lụy khôn lường.
Kính thưa quý vị, trong những năm gần đây.
Tình hình cháy nổ trên địa bàn tp hcm.
Diễn ra hết sức phức tạp.
Hầu hết là các vụ cháy thường xảy ra.
Tại nhà ở hộ gia đình.
Nhà ở kết hợp kinh doanh.
Do đó thì để tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Đầy đủ các điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư.
Công an tp Hcm đã và đang.
Triển khai nhân rộng mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ra khắp các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và sau đây là ghi nhận mô hình này.
Ra mắt tại quận Tân Phú.
Tuyến đường Phú Thọ Hòa, khu phố 5.
Phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú.
Có nhiều cửa hàng chuyên kinh doanh.
Các loại vải sợi nằm liền kề nhau như thế này.
Các cửa hàng này luôn chứa hàng trăm tấn vải.
Các loại. Vải là chất dễ cháy.
Dễ bắt lửa, khi có hỏa hoạn thì không chỉ.
Thiệt hại rất lớn về tài sản.
Mà khói độc từ vải cháy còn làm giảm.
Khả năng thoát hiểm và gây ô nhiễm cho cả khu vực.
Đặc biệt khi lửa bùng phát lớn sẽ gây.
Rất nhiều khó khăn cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Do đó, mô hình tổ liên gia an toàn.
Phòng cháy chữa cháy được ra đời tại đây.
Nhằm nâng cao ý thức về phòng cháy.
Và hiệu quả chữa cháy ngay từ ban đầu.
Giúp giảm thiểu được thiệt hại tính mạng.
Và tài sản của người dân. Nếu như không có cái mô hình này mà mình cháy là mình tự một mình mình dậy. Ví dụ như mình thấy cháy là mình một mình mình thôi là mình phải tự chữa cháy. Còn bây giờ nếu như có mô hình này, mình nhấn chuông một cái là hàng xóm người ta dậy, người ta sẽ phụ mình. Người ta có thể qua, thay vì cửa này người ta có thể qua mở cửa phụ mình này. Thay vì khi kia có một nhà thì bây giờ tới 10 nhà, 11 nhà, 20 nhà, người ta có thể dùng nhiều cái cuốc đập cửa cho mình là mình cũng thoát sớm nữa. Mình không có bị thiệt mạng. Mỗi nhà có cái chuông để báo động cho phòng cháy chữa cháy. Khi đó là chúng tôi là sẽ là tìm ra cái địa điểm cháy, chúng tôi chạy lại điểm đó để hỗ trợ nhau.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Tân Phú.
Thời gian qua, tình hình cháy nổ.
Trên toàn địa bàn quận cũng khá phức tạp.
Có nhiều trường hợp là nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Chủ yếu là kinh doanh nhỏ lẻ.
Nên kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Trong nhân dân còn hạn chế.
Chưa được người dân quan tâm đúng mức.
Việc đưa mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Là một biện pháp tuyên truyền hiệu quả.
Và mang tính thiết thực nhất đối với người dân.
Cháy nổ thì nó liên quan đến cái việc mà.
Hiện nay chúng ta đang nói là.
Trong giờ vàng.
Nếu trường hợp chúng ta thực hiện 4 phương châm 4 tại chỗ.
Phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Chỉ huy từ chỗ.
Rồi con người tại chỗ.
Thì việc chữa cháy nó sẽ đảm bảo được.
Cái tính là giảm đi cái thiệt hại.
Về tài sản và nhân mạng.
Ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Bộ Công an đã ban hành kế hoạch số 200.
Về việc tăng cường công tác.
phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.

Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
đã ban hành văn bản số một nghìn sáu trăm hai mươi bảy
Tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đối với các đối tượng này.
Tiếp đó, Công an tp hcm.
Đã triển khai thực hiện mô hình tổ liên gia.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Và điểm chữa cháy công cộng tại các khu dân cư.
Trong thời gian tới.
Phòng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường.
Tuyên truyền cho.
Người dân ở trong các.
Khu dân cư cũng như nhà ở.
Kết hợp kinh doanh thường xuyên.
Phải thực hiện đúng các.
Quy định về.
An toàn phòng cháy cháy.
Trong gia đình, người dân.
Phải tự trang bị cho.
Mình những cái thiết bị, dụng cụ.
Tối thiểu người dân.
Khi được cái lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Tuyên truyền chúng ta.
Luôn luôn có cái nhận thức đúng đắn.
Về cái an toàn.
Về phòng cháy cháy trong.
Các hộ gia đình.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sẽ được Công an tp Hcm, phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an và Ủy ban nhân dân 21 quận.
Quyện thành phố Thủ Đức tiếp tục nhân rộng.
Từ nay đến hết tháng 8 năm 2022.
Trước đó mô hình này.
Được thí điểm đầu tiên tại địa bàn quận 12.
Và hiện tại đã triển khai được 80.
Tổ trên khắp thành phố.
Sau thí điểm sẽ có đánh giá và nhân rộng.
Hơn nữa để hiệu quả chung về phòng cháy chữa cháy.
Được hiệu quả cao.